Trong vai một Việt kiều xinh đẹp, hướng thiện, người phụ nữ U50 từng bước dẫn dụ nạn nhân vào bẫy.
Bị lừa đảo 12 tỷ đồng, đại gia xứ Nghệ chết đứng trước nhan sắc thật của người yêu trên mạng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Đào Thị Mộng Thường, 45 tuổi.
Trú tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp, để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vén màn kịch lừa đảo của người phụ nữ này, điều tra viên không khỏi sửng sốt bởi thủ đoạn không thể ngờ.
Thường từng có một tiền án, không nghề nghiệp, đã đăng ký kết hôn với một người đàn ông ngoại quốc.
Nhưng không ai biết chồng bà ta là ai, cũng chưa từng xuất hiện ở địa phương.
Năm 2019, thường vào các hội nhóm Facebook để comment dạo, mục đích là để tìm kiếm con mồi, để thực hiện hành vi lừa đảo.
Qua một nhóm Facebook của những người yêu Phật Pháp, thường nhìn trúng ông Kiên, 46 tuổi.
Người đàn ông này hoạt động trong lĩnh vực xây dựng, thường xuyên đi làm từ thiện và thích làm thơ.
Thường lập Facebook lấy pháp danh là Ngọc Tịnh, cóp thơ trên mạng, vào đổi thơ với ông Kiên và dần dần chiếm được thiện cảm của người đàn ông này.
Thường tự giới thiệu là Đào Ngọc Minh, 25 tuổi, bố là người Việt, mẹ là người Hồng Kông, hiện sinh sống tại Canada.
Gia đình Minh đang sở hữu một công ty chuyên về vận tải đường biển, mà trong đó Minh có cổ phần khá lớn.
Mặc dù giới thiệu gia đình giàu có, nhưng mình luôn thể hiện là người biết cư xử có chừng mực, yêu thích việc làm từ thiện để chứng tỏ bản thân.
Nhân một lần biết ông Kiên chuẩn bị có một chuyến từ thiện lên vùng cao, Minh chuyển khoản ngay 20 triệu đồng để giúp đỡ những mảnh đời khó khăn.
Trong thời gian này, quan hệ vợ chồng ông Kiên bắt đầu có những rạn nứt.
Trong khi đó, trò chuyện với cô gái Việt Kiều, người đàn ông này như tìm được người bạn tâm giao, luôn thấu hiểu và lắng nghe mình.
Suốt thời gian dài, ông Kiên coi người phụ nữ tên Minh như bạn tri kỷ, sẵn sàng chia sẻ những tâm sự mà bình thường ông không dễ chia sẻ với ai.
Dần dần mối quan hệ của hai người chưa từng gặp mặt đã nâng lên một bước. Khi nữ Việt kiều nhận ra là người yêu ông Kiên.
Với một người đàn ông có trái tim luôn hướng về những điều tốt đẹp, lương thiện, thứ tình yêu này không nhuốm màu nhục dục mà đơn thuần chỉ là tình yêu giữa hai con người có tâm hồn đồng điệu.
Ông Kiên không thể ngờ được bản thân mình chỉ là miếng mồi ngon của một vở kịch lừa đảo được lên kế hoạch tinh vi kín kẽ.
Kế hoạch lừa đảo được đối tượng vạch ra từ đầu, bao gồm cả việc né công an trong trường hợp nạn nhân phát hiện tố cáo.
Điều tra viên phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An được phân công phụ trách vụ án cho hay.
Trong quá trình yêu đương trên mạng, Mộng thường không tỏ ra vội vã trong việc chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Người đàn bà này rất kỳ công trong việc xây dựng hình ảnh bản thân.
Trên Facebook, thường với cái tên là Ngọc Minh, thường xuyên đăng tải các hình ảnh hành hương, làm từ thiện hoặc đi du lịch khắp nơi.
Các bức ảnh du lịch sang chảnh của Thường được chụp từ sau lưng hay góc nghiêng không rõ mặt, sau này mới vỡ ra là Thị tải trên mạng xã hội xuống để đăng.
Khi chắc chắn được tình cảm của ông Kiên dành cho mình, Mộng Thường mới bắt đầu tung chiêu, từng bước dẫn dụ nạn nhân vào vở kịch lừa đảo của mình.
Cũng bởi tin vào tình yêu thánh thiện trên mạng, ông.
Kiên không tiếc tiền gửi cho Ngọc Minh nếu cô người yêu mở lời.
Và để chứng minh bản thân không hề trục lợi tiền bạc, Ngọc Minh khéo léo gợi ý ông Kiên gửi tiền dưới dạng cho tặng.
Năm 2020, sau khi chuyển cho người yêu gần 2 tỷ đồng, ông Kiên đã lờ mờ nhận ra cô ta không hề trong sáng như biểu hiện nên có vẻ ngãng ra.
Ngọc Minh tỏ ra đau khổ. Một thời gian ngắn sau khi thông báo đang nằm viện do làm điều dại dột vì đánh mất tình yêu.
Câu chuyện của nữ Việt.
Kiều này còn lâm ly hơn khi cho biết bố cô ta trong quá trình vào bệnh viện thăm con gái xảy ra tai nạn và không qua khỏi.
Mục đích của Thường là khiến ông Kiên cảm thấy day dứt, khổ tâm.
Cô ta còn gửi tới ông Kiên một bức thư của bố mình do bản thân ngụy tạo ra.
Trong bức thư, bố Ngọc Minh gửi gắm ông Kiên thay mình chăm sóc con gái, điều tra viên cho hay.
Bản tính lương thiện dễ mủi lòng khiến ông Kiên không thể dứt tình và tiếp tục trở thành mỏ vàng cho cô người yêu.
Cô ta bảo vì bố qua đời đột ngột, không để lại di chúc nên toàn bộ giấy tờ tùy thân đã bị anh chị em ruột đốt sạch để truất quyền thừa kế.
Hiện cô ta đang mắc kẹt ở Hồng Kông, cần tiền để làm lại giấy tờ.
Từ thời điểm nối lại tình cảm đến tháng 4 năm 2022, bằng nhiều lý do khác nhau như cần tiền làm lại giấy tờ, đầu tư kinh doanh, trả nợ đối tác.
Nữ Việt kiều đã lừa đảo chiếm đoạt của ông Kiên thêm 10 tỷ đồng.
Toàn bộ giao dịch tiền bạc giữa ông Kiên và Ngọc Minh đều được chuyển qua tài khoản ngân hàng mang tên là Đào Thị Mộng Thường.
Theo giới thiệu của Minh, Thường là người chị họ thân thiết làm cùng công ty, rất đáng tin cậy.
Có đôi lần, theo ủy quyền của Minh, thường gặp trực tiếp ông Kiên và gia đình.
Trong những lần gặp gỡ này, thông qua chị họ, Minh gửi tặng người thân của ông Kiên nhiều món quà rất có giá trị.
Suốt nhiều năm, ông Kiên nhiều lần bày tỏ mong muốn gặp mặt trực tiếp.
Minh luôn có lý do để thoái thác.
Thậm chí có những cuộc hẹn đến phút chót, Minh cho ông Kiên leo cây vì những lý do mà cô ta cho là bất khả kháng.
Tháng 4 năm 2022, Minh thông báo sẽ về Việt Nam và hẹn ông Kiên gặp gỡ tại khách sạn tại tp hcm.
Tuy nhiên, khi ông Kiên có mặt ở đây thì chỉ gặp Thường, còn Minh vẫn tiếp tục đưa ra nhiều lý do để tránh gặp mặt.
Chính điều này khiến ông Kiên nghi ngờ.
Để kiểm chứng sự nghi ngờ của mình.
Người đàn ông gần 50 tuổi đứng trước cửa phòng Thường và gọi qua Messenger cho Ngọc Minh.
Khi đầu phía kia bắt máy, ông đẩy cửa vào, kết quả không ngoài dự đoán.
Người đang nói chuyện với ông chính là Thường.
Lâu nay cô lừa tôi.
Ông Kiên chỉ nói như thế và bàng hoàng khi Thường không hề chối cãi.
Mặc dù biết bị lừa nhưng ông Kiên hy vọng những tình cảm trước đó mà người phụ nữ dành cho ông.
Dù qua bóng hình của người tưởng tượng có chút thật lòng.
Thế nhưng, Thường không hề có biểu hiện hối hận mà càng tỏ ra ngang ngược, cố ý thao túng tâm lý ông Kiên để tiếp tục thực hiện các hành vi lừa đảo.
Hơn một năm chờ Thường hồi tâm chuyển ý hoặc chí ít trả lại một phần tiền đã chiếm đoạt không có kết quả.
Tháng 8, ông Kiên đến trình báo cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Sau thời gian thu thập, củng cố chứng cứ.
Trinh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ Thường khi người phụ nữ này đang ở trong một khách sạn bình dân ở tp Hcm.
Khám xét nơi ở của Thường.
Công an thu giữ nhiều túi xách, quần áo hàng hiệu và một phiếu thu mua nhẫn kim cương trị giá là 1,4 tỷ đồng.
Một hợp đồng đầu tư trái phiếu 4 tỷ đồng.
Số tiền thường lừa đảo chiếm đoạt của ông Kiên khoảng hơn 12 tỷ đồng.
Trong đó, thường mua quà biếu lấy lòng gia đình ông Kiên khoảng 2 tỷ đồng, phần còn lại là tiêu xài cá nhân.
Ngày 10 tháng 5 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã đưa ra phán quyết cuối cùng đối với Đào Thị Mộng Thường.
46 tuổi.
Trú tại huyện Lai Phung, tỉnh Đồng Tháp.
Thường bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố ra trước tòa xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên xét xử Đào Thị Mộng Thường từng hoãn một lần do bị cáo đề nghị gặp mặt.
Đối chất với ông Kiên, nhưng anh này không có mặt, xin xét xử vắng mặt.
Tại phiên tòa, Thường cho rằng các hình ảnh đăng tải trên các tài khoản mạng xã hội là hình ảnh của Thường khi còn trẻ.
Không phải sử dụng hình ảnh trên mạng xã hội.
Thường không thừa nhận cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt tài sản mà cho rằng số tiền này là tình phí do ông Kiên chủ động cho.
Theo bị cáo, ông Kiên và bị cáo biết nhau, nhiều lần gặp gỡ, đi du lịch cùng nhau, chứ không phải là không biết như nạn nhân khai.
Thường đưa ra các bằng chứng là các tin nhắn của ông Kiên nhắn trong các lần giao dịch chuyển tiền với nội dung.
Cho tặng Ngọc Minh, cho tặng Mộng Thường, cho tặng vợ yêu, tặng quà để chứng minh việc ông Kiên chuyển tiền là tự nguyện. Tuy nhiên.
Cơ quan chức năng đã chứng minh các nội dung chuyển tiền này là do ông Kiên ghi theo yêu cầu của Thường.
Đây là thủ đoạn của Thường nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền của ông Kiên.
Sau nhiều lần, ông Kiên yêu cầu gặp gỡ, Ngọc Minh đồng ý sẽ gặp tại một khách sạn nổi tiếng ở Đà Nẵng.
Tuy nhiên, nhân vật Ngọc Minh sau đó lấy lý do công việc đột xuất và nghi ngờ ông Kiên lừa dối mình để không có mặt.
Cơ quan chức năng xác định Đào Thị Mộng Thường đã sử dụng thủ đoạn gian dối.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền của ông Kiên hơn 12 tỷ đồng.
Trong đó, người phụ nữ này dành hơn 6 tỷ đồng để mua kim cương, vàng, đá quý cho anh trai vay 4 tỷ đồng.
Sử dụng hơn 2,7 tỷ đồng đi du lịch và tiêu xài cá nhân.
Trong quá trình thực hiện hành vi, Thường đã chuyển lại cho ông Kiên gần 3 tỷ đồng.
Gồm quà cáp và đầu tư kinh doanh.
Bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự đối với số tiền chiếm đoạt hơn 9 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra.
Anh trai Thường đã trả lại ông Kiên 4 tỷ đồng vay của Thường trước đó.
Nạn nhân yêu cầu Thường bồi thường hơn 5 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, Đào Thị Mộng Thường thay đổi lời khai so với quá trình điều tra.
Không thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, các lời khai bằng chứng thường đưa ra là không có căn cứ.
Hội đồng xét xử nhận định quá trình điều tra, xét hỏi, tranh luận, công khai tại phiên tòa đủ căn cứ khẳng định.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố bị cáo tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là đúng người, đúng tội.
Xem xét toàn bộ vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Đào Thị Mộng Thường tù chung thân.
Từ vụ việc trên, có thể thấy tuy rằng thủ đoạn hết sức đơn giản nhưng có bị hại vẫn sập bẫy.
Người dân, nhất là những người đang sử dụng mạng xã hội, phải hết sức cảnh giác.
Đề phòng các đối tượng xấu lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo và các hành vi phạm tội khác.
Nhiều người dân với tâm lý hám của lạ, hám lợi trước mắt, mất cảnh giác và bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lớn.
Để chủ động phòng ngừa với loại tội phạm này, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao khuyến cáo.
Người dân cần hết sức cảnh giác trước các thủ đoạn lừa đảo hiện nay.
Không truy cập, đăng nhập tại các web, đường link được gửi từ người lạ, không rõ nguồn gốc, không chuyển tiền cho bất cứ ai.
Khi không biết thông tin rõ ràng, cụ thể của tài khoản nhận tiền.
Cùng với đó, người dân chú ý bảo vệ bí mật đời tư, cá nhân, không được mở thuê, mở hộ các tài khoản ngân hàng, tài khoản mạng xã hội, đứng tên thuê bao điện thoại.
Góp phần tiếp tay cho các đối tượng lừa đảo. Chủ động cảnh giác, biết dừng lại đúng lúc ngay sau khi phát hiện hoạt động lừa đảo.
Cần trình báo kịp thời cho cơ quan công an để xác minh, ngăn chặn dòng tiền lừa đảo, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tích cực chia sẻ các thông tin.
Cảnh báo đến người thân, bạn bè và mọi người xung quanh.
Góp phần ngăn chặn tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.